Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có văn bản gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư để tổng hợp đề xuất chính phủ thực hiện gói hỗ trợ lần 2 cho người dân bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Đối tượng được hưởng thụ chính sách lần này sẽ rộng hơn lần thứ nhất.
Theo đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, doanh nghiệp vừa và nhỏ, hợp tác xã, tổ hợp tác, hộ kinh doanh, người lao động tại khu vực nông thôn.
Sẽ được Ngân hàng Chính sách Xã hội hỗ trợ lãi vay 3,96% bằng 50% lãi suất vay đối với hộ nghèo trong vòng 12 tháng.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh được vay mức tối đa là 2 tỷ đồng và 100 triệu đồng đối với người lao động.
Ước tính gói hỗ trợ lần 2 của chính phủ khoảng 70 đến 90 nghìn tỷ đồng, thời gian áp dụng từ tháng 9 đến tháng 12 năm 2020.